Ngày 2 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã biểu dương và đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh và thành phố Móng Cái.
Đã triển khai rất nhanh những chỉ đạo của Trung ương trong việc phòng chống dịch bệnh do virus corona nCoV gây ra.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu ngành y tế Quảng Ninh phải thực hiện khám sàng lọc, kiểm dịch, cách ly, không để mầm bệnh đi sâu vào bên trong nội địa.
Trong quá trình khám sàng lọc điều trị phải làm theo đúng chỉ đạo của Bộ Y tế.
Hiện thành phố đã tạm dừng hoạt động qua lại cửa khẩu của cư dân biên giới, tạm dừng hoạt động đón khách du lịch trong ngày vào địa bàn.
Hoạt động xe du lịch tự lái qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.